Ngày 20 tháng 8 tới đây, khi mà thông tư số 13 năm 2019 sửa đổi bổ sung một số điều của thông tư số 39 năm 2018 của Bộ Y tế có hiệu lực.
Thì giá khám bệnh ngày giường sẽ tăng bình quân 4,4%, giá các dịch vụ kỹ thuật y tế tăng 1,1.
Từ số liệu đánh giá của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, Bộ Y tế, việc điều mức lương lên 1,49 triệu đồng vẫn bảo đảm khả năng cân đối quỹ bảo hiểm y tế.
Đối với đối tượng chính sách thuộc diện được cấp thẻ bảo hiểm y tế miễn phí, việc điều chỉnh dự kiến không bị ảnh hưởng.
Đối với người cận nghèo, tỷ lệ đồng chi trả là 5%. Các đối tượng có thẻ bảo hiểm y tế phải đồng chi trả 20% chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Thông tư 13/2019 tt bit có hiệu lực thi hành từ ngày 20 tháng 8 năm.
Do chỉ thay đổi mức giá nên các bệnh viện chỉ cần cập nhật mức giá theo quy định của thông tư để thực hiện.
Với thông tư 14/2019 tt bit, các cơ sở khám bệnh chữa bệnh trực thuộc Bộ Y tế và các bệnh viện hạng đặc biệt.
Bệnh viện hạng 1 thuộc các bộ, cơ quan trung ương, Bộ Y tế sẽ quyết định mức giá để các đơn vị thực hiện.
Các cơ sở khám bệnh chữa bệnh thuộc địa phương quản lý như Sở Y tế, Sở Tài chính.
Thì Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh quyết định mức giá và thời điểm thực hiện.